Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu trên địa bàn thành phố.
Dự kiến khoảng 56 chương trình, dự án về biến đổi khí hậu sẽ được thành phố triển khai thực hiện từ nay đến năm 2030.
Kế hoạch thực hiện gồm hai giai đoạn, giai đoạn 2020 đến 2021 với 17 chương trình, dự án do 12 sở ban ngành chủ trì.
Và giai đoạn năm 2021 đến 2030 với 39 chương trình, dự án do 15 sở ban ngành chủ trì.
Nội dung kế hoạch cũng đề ra ba nhóm nhiệm vụ gồm giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Thích ứng với biến đổi khí hậu và chuẩn bị nguồn lực.
Trong đó giảm nhẹ phát thải khí nhà kính là nhiệm vụ trọng tâm được đặt lên hàng đầu, phải được hoàn thành vào năm 2030.